Những lầm tưởng về phản vệ sau tiêm vaccine COVID-19.
Thời gian gần đây, khá nhiều ca nhập viện do phản vệ nặng tại các cơ sở y tế.
Nhưng lại bị nhầm tưởng là sốc phản vệ sau tiêm vaccine covid mười chín.
Tuy nhiên, nhiều trường hợp lại do các nguyên nhân khác.
Ví dụ như việc sử dụng thuốc sau khi tiêm ngừa.
Phát hiện ra bệnh nền khi tiêm vaccine covid mười chín.
Các phản ứng sau tiêm nhưng không phải do vaccine COVID-19.
Sốt là phản ứng thường gặp sau tiêm, với bất kỳ vaccine nào cũng có thể gặp phản ứng này.
Với vaccine phòng covid mười chín AstraZeneca được ghi nhận là khoảng 40 bệnh nhân có sốt sau tiêm.
Trong đó 7,6% sốt trên 38 độ.
Đây không phải là phản ứng nguy hiểm, nhưng nếu sốt trên 38,5 độ C.
Thì cần sử dụng thuốc hạ sốt để kiểm soát.
Nhiệt độ cơ thể, tránh các biến chứng của việc tăng thân nhiệt quá mức và để người bệnh cảm thấy dễ chịu hơn.
Tuy nhiên, khá nhiều bệnh nhân sau tiêm lại bị sốt, mệt, tự ra hiệu thuốc mua thuốc về uống.
Sau khi uống thì mẩn đỏ toàn thân, phù mắt, thở rít, tím tái.
Đây là những biểu hiện có thể gặp sau khi dùng thuốc.
Nếu không chẩn đoán và xử trí đúng thì dễ lầm tưởng nguyên nhân là tại vaccine.
Ngoài phản vệ.
Còn có rất nhiều nhóm bệnh khác phải nhập viện sau tiêm vaccine covid mười chín.
Nhưng thực ra lại chẳng hề liên quan đến vaccine.
Ví dụ như.
1. Mất kiểm soát huyết áp.
Nhiều trường hợp đã biết mình mắc bệnh tăng huyết áp.
Nhưng do quá lo lắng mà huyết áp tăng cao cả trước, trong và sau khi tiêm ngừa.
Một số trường hợp khác, khi khám sàng lọc trước tiêm, đo huyết áp rất cao mới biết mình bị tăng huyết áp.
Bởi trước đó chưa bao giờ đo huyết áp.
Nên không phát hiện ra mình bị mắc bệnh.
Rối loạn nhịp tim.
Nhiều trường hợp nhịp tim tăng cao trên 100 chu kỳ trên một phút.
Cả trước, trong và sau khi tiêm chủng.
Nhưng hầu hết các trường hợp là do bệnh sẵn.
Nhưng không được phát hiện, không được điều trị.
Những trường hợp nhịp tim tăng do tâm lý thì sẽ dần dần tự ổn định. 3.
Rối loạn glucose máu, đái tháo đường.
Trường hợp này thường gặp.
Do dùng các loại thuốc điều trị.
Triệu chứng, gây tăng glucose máu.
Các thuốc giảm đau chống viêm.
Hoặc các loại corticoid.
Mà rất nhiều hiệu thuốc bán không cần đơn của bác sĩ.
Rối loạn ý thức, co giật do hội chứng cai rượu.
Tình trạng này gặp ở những người nghiện rượu.
hoặc có thói quen sử dụng rượu, đặc biệt ở nông thôn.
Đây là bệnh nhân được dặn phải nghỉ uống rượu 3 hôm trước.
Và sau khi tiêm vaccine covid mười chín.
Tuy nhiên, khi ngừng uống rượu đến ngày thứ ba.
Thì tay chân bệnh nhân bắt đầu run rẩy.
Do hội chứng cai rượu.
Tiêm xong vaccine, người bệnh về nằm co quắp trên giường.
Gọi hỏi không thưa, thậm chí sùi bọt mép, co giật từng cơn.
Người nhà đưa vào bệnh viện và lầm tưởng.
Là do phản vệ với vaccine COVID-19.
Đột quỵ.
Lấy số liệu năm 2020 là thời điểm Việt Nam chưa tiêm vaccine covid mười chín.
Chỉ một tháng cuối năm 2020, từ ngày 9 tháng 11.
Đến ngày 15 tháng 12 năm 2020.
Trung tâm đột quỵ Bệnh viện Bạch Mai đã tiếp nhận khoảng 1.000 ca đột quỵ.
Trong đó có hơn 100 ca là bệnh nhân trẻ có độ tuổi trung bình từ 18 đến 44 tuổi.
Cả nước một năm có khoảng 200.000 người bị đột quỵ phải nhập viện.
Hay cứ 6 người thì có một người có nguy cơ đột quỵ.
Mùa đông cũng là mùa đột quỵ.
Do đó, tỷ lệ bệnh nhân nhập viện do đột quỵ ở thời điểm này dù có tăng cao.
Nhưng nguyên nhân không phải là do tiêm vaccine covid mười chín.
Để tránh đột quỵ, nhồi máu cơ tim, tai biến mạch máu não.
Chúng ta phải đi khám sức khỏe định kỳ.
Trong nhà có người trên 50 tuổi phải có máy đo huyết áp cá nhân để thi thoảng tự kiểm tra huyết áp.
Đừng đợi đến lúc khám trước tiêm mới phát hiện ra bệnh thì muộn.
Tiêm vaccine COVID-19 không đáng ngại như bạn nghĩ.
Cho đến hiện nay, khi dịch COVID-19 đã bùng phát, thậm chí là khó kiểm soát ở nhiều nơi.
Nhưng một số người vẫn còn e ngại về sự an toàn của vaccine covid mười.
Một số người lo rằng do vaccine mới được cấp phép khẩn cấp, chưa qua thời gian kiểm chứng.
Nhưng chúng ta cũng cần phải hiểu rằng khi đã được các cơ quan quản lý thuốc và thực phẩm Mỹ cấp phép.
Dù là cấp phép khẩn cấp thì vaccine đó cũng đạt về độ an toàn và hiệu quả.
Một số lại lo ngại về việc vaccine gây biến đổi vật chất di truyền của cơ thể.
Tuy nhiên, các vật liệu của vaccine sẽ nhanh chóng được hàng rào miễn dịch, tế bào, dịch thể, thực bào, cơ chế miễn dịch tự nhiên.
Và hệ thống bài tiết của cơ thể, nhanh chóng đào thải ra ngoài.
Bộ gen của con người hoàn toàn không hề dễ bị biến đổi.
Bởi nếu bộ gen có thể dễ biến đổi thì con người chỉ sống được vài năm do đột biến, tế bào bất thường luôn luôn được sinh ra trong quá trình tăng trưởng và phát triển.
nhưng nó thường nhanh chóng bị biến đổi
Nhưng nó thường nhanh chóng được hệ miễn dịch phát hiện và tiêu diệt để chúng ta duy trì được một cơ thể khỏe mạnh.
Cũng có nhiều ý kiến băn khoăn trước tác dụng của vaccine quá ngắn.
Sau khi đã tiêm đủ vaccine mà vẫn nhiễm covid mười chín, vẫn có ca tử vong do covid mười chín sau khi đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Về vấn đề này, chúng ta cần biết rằng cơ chế tác động của vaccine COVID-19 chỉ ngăn ngừa virus xâm nhập tế bào và gây bệnh.
Chứ nó không phải là lá chắn thần kỳ, ngăn chặn được virus bám vào cơ thể.
Hoặc xâm nhập vào vùng mũi họng.
Đã tiêm vaccine, dù virus vẫn tồn tại ở mũi họng, qua xét nghiệm vẫn dương tính.
Nhưng nó không vào được tế bào hoặc vào ít, không gây bệnh được hoặc có nhưng nhẹ.
Khi không vào được tế bào, virus không nhân lên được. Do đó và nhanh chóng bị xóa sổ.
Đó là cách vaccine có thể bảo vệ hàng tỷ người trên thế giới này, trong đó có chúng ta.
Vì vậy, việc tiêm ngừa vaccine COVID-19 không đáng sợ như một số người vẫn lo lắng.
Đánh giá từ tháng 12 năm 2020 đến tháng 7.

Hai triệu liều vaccine tại Mỹ cho thấy.
Vaccine không làm gia tăng nguy cơ tử vong trên bất kỳ nhóm nào.
Khám sức khỏe định kỳ, phát hiện và điều trị bệnh nền là cực kỳ quan trọng.
Nó giảm thiểu rủi ro cho chúng ta trong mọi hoàn cảnh và mọi thời điểm.
Việt Nam sẽ phải tiếp tục chống dịch COVID-19 trong thời gian dài.
Và dần hình thành nếp sống.
Ứng xử phù hợp trong điều kiện có dịch bệnh.
Tiếp tục áp dụng các biện pháp cơ bản phòng chống dịch trong trạng thái bình thường mới như.
Đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà.
Tại các nơi công cộng và trên các phương tiện giao thông công cộng.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn.
Hạn chế tụ tập đông người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc.
Để chủ động phòng chống dịch COVID-19 trong trạng thái bình thường mới.
Bộ Y tế mong muốn và kêu gọi mỗi người dân Việt Nam.
Cùng nhau thực hiện chung sống an toàn với đại dịch COVID-19.
Bộ Y tế gửi đến bạn thông điệp 5K.
Khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tụ tập, khai báo y tế.
Với các nội dung chính sau đây.
Đeo khẩu trang vải thường xuyên tại nơi công cộng, nơi tập trung đông người.
Đeo khẩu trang y tế tại các cơ sở y tế, khu cách ly.
Rửa tay thường xuyên bằng xà phòng.
Hoặc dung dịch sát khuẩn tay.
Vệ sinh các bề mặt, vật dụng thường xuyên tiếp xúc như tay nắm cửa.
Điện thoại, máy tính bảng, mặt bàn, mặt ghế.
Giữ vệ sinh và lau rửa và để nhà cửa thông thoáng.
Giữ khoảng cách khi tiếp xúc với người khác.
Không tụ tập đông người.
Khai báo y tế.
Thực hiện khai báo y tế trên ứng dụng PC Covid.
Khi có dấu hiệu sốt, ho, khó thở.
hãy gọi điện cho đường dây nóng của bộ y tế một nghìn chín trăm linh chín nghìn chín mươi năm
Hoặc đường dây nóng của y tế địa phương.
Để được tư vấn, hỗ trợ, hướng dẫn đi khám bệnh đảm bảo an toàn.